Thưa quý vị, trẻ mầm non ở Hà Nội vừa được quay trở lại trường sau gần một năm nghỉ học.
Niềm vui đến trường của cô trò trong ngày đi học gắn liền với nỗi lo giáo viên bảo mẫu bảo vệ.
Đặc biệt là việc thiếu trường học ở khối mầm non tư thục với trên 500 trường phải giải thể trong thời gian qua.
Hà Nội là một trong những địa phương cho trẻ mầm non nghỉ dài nhất cả nước.
Từ đầu tháng 3 năm 2022, một làn sóng bán trường loang ra do các chủ trường rơi vào tình trạng khánh kiệt về tài chính.
Anh Nguyễn Thế Phong, phụ huynh gửi con ở cơ sở mầm non Tomikit Hàm Nghi.
Nam Từ Liêm, Hà Nội hoang mang khi chủ trường thông báo chính thức đóng cửa.
Cũng theo một số phụ huynh, đây là cơ sở mầm non được nhiều người tin cậy vì phương pháp giáo dục hiện đại.
Các dịch vụ đáp ứng nhu cầu của một bộ phận dân cư có thu nhập trung bình trở lên ở khu đô thị Vinhomes Gardenia.
Nhưng khi phải đóng cửa kéo dài vì dịch, cơ sở này đã không còn đủ năng lực tài chính.
Cô Thái Hồng, hiệu trưởng một cơ sở mầm non ở quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Có hai cơ sở mầm non, một cơ sở đầu tư ban đầu trên dưới 1 tỷ đồng.
Nhưng sau 10 tháng liên tục phải đóng cửa, cô Hồng và gia đình đã phải quyết định giải thể một cơ sở.
Cô Thái Hồng chia sẻ, tiền thuê mặt bằng là 30 triệu một tháng.
Trong 6 tháng đầu năm 2021, chủ cho thuê giảm 50% để duy trì.
Đầu năm 2022, mức giảm này rút đi, chúng tôi phải chi trả 70% chi phí.
Tôi đã thế chấp nhà vay vốn ngân hàng để trả tiền mặt bằng của một số cơ sở.
Còn một số cái khác phải chấp nhận giải thể.
Một trường hợp khác, chị Nguyễn Thanh Huyền, chủ hệ thống mầm non Ong Việt Hà Nội cũng cho biết.
Vừa phải quyết định giải thể một trong hai cơ sở vì sắp khánh kiệt.
Theo chị Huyền, tiền thuê mặt bằng mỗi cơ sở 22 triệu đồng một tháng.
Cô Hoàng Thúy Hằng, quản lý hệ thống mầm non Happy Time Hà Nội.
Cũng cho biết, những ngày này, điện thoại của cô liên tục nhận tin nhắn của các chủ trường mầm non.
Hỏi có mua lại thiết bị dạy học, đồ chơi, nhận chuyển nhượng địa điểm đã thuê không.
Đáng lưu ý là hầu hết những cơ sở đang bán tống bán tháo để giải thể là những cơ sở có quy mô vừa.
Nhỏ, đáp ứng nhu cầu gửi con của nhóm phụ huynh bình dân.
Người lao động ở nông thôn hay công nhân trong khu công nghiệp.
So với nhiều địa phương, cơ sở mầm non tư thục ở Hà Nội chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Vì trong 3 năm xảy ra dịch bệnh, trường chỉ mở cửa vài tháng.
Trong đó liên tục một năm ròng rã phải đóng cửa.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Thành phố hiện có 1.145 cơ sở giáo dục mầm non với hơn 525.000 trẻ theo học.
Trong đó, trẻ em theo học tại các cơ sở giáo dục mầm non độc lập thuộc loại hình dân lập.
Tư thục là hơn 158.000 trẻ, chiếm 30%.
Khi các cơ sở mầm non tư thục trao đảo vì dịch bệnh thì sẽ có nhiều nguy cơ thiếu chỗ học.
Thời gian qua, dịch covid.
Covid 19 diễn biến phức tạp khiến không ít các ngành nghề bị chịu ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trong đó có cả giáo dục tư nhân.
Trong thời gian tới, dịch được kiểm soát.
Hệ thống giáo dục tư nhân hy vọng sẽ khôi phục lại hoạt động như trước.